Thưa quý vị, khu vực miền Trung Tây Nguyên đang bước vào cao điểm nắng nóng gay gắt.
Trong và ngoài hành lang lưới điện cao áp luôn tiềm ẩn nguy cơ làm gián đoạn cung cấp điện trên diện rộng.
Ngành điện đang nỗ lực phối hợp với chính quyền các địa phương tuyên truyền sâu rộng đến người dân ở dọc tuyến.
Và triển khai nhiều giải pháp bảo vệ an toàn lưới điện.
Trước nguy cơ cháy rừng trong và ngoài hành lang lưới điện cao áp qua địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Những ngày qua, các đơn vị thuộc truyền tải điện Đà Nẵng đã tăng cường phát quang.
Giải quyết những khu vực có nguy cơ xảy ra sự cố cao.
Đồng thời triển khai nhiều biện pháp phòng chống cháy rừng, nhất là những địa bàn có lưới điện đi qua. Phát dọn những khu vực là có nguy cơ cháy rừng cao, những điểm phá đất thấp và làm những cái đường ranh để chống cái cháy rừng là nó là cháy nên lỡ nếu như có nguy cơ cháy xảy ra thì sẽ không lan vào đường dây. Cái thứ hai là công tác giải tỏa hành lang.
Để đảm bảo cái khoảng cách và tuyệt đối an toàn cho cái đường dây trong cái đợt nắng nóng này.
Hiện nay, công ty truyền tải điện 2 quản lý hơn 2.500 km đường dây 500 kV và 2.212 km đường dây 200 kV.
Qua địa bàn một số tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Để đảm bảo công tác quản lý vận hành, cung cấp điện, công ty đã chủ động kiểm tra công tác quản lý vận hành lưới điện.
Các phương án cấp điện, rà soát thiết bị truyền tải điện, các phương tiện phòng chống cháy nổ.
Phòng cháy chữa cháy để ngăn ngừa nguy cơ xảy ra sự cố. Công ty đã ban hành kế hoạch số 99 về triển khai chương trình giảm thiểu sự cố lưới điện năm 2024. Thì trong đó thì có cái nội dung là ngăn ngừa sự cố do vi phạm hành lang. Cụ thể đó là cái việc triển khai công tác phòng chống chữa cháy trong và ngoài hành lang. Đó là một trong những cái hạng mục rất là quan trọng của công ty để đảm bảo cung cấp điện, đặc biệt là trong mùa khô.
Thì với những kết quả triển khai thì ngay từ đầu năm đến giờ, đường dây do công ty quản lý thì cơ bản là đáp ứng được công tác vận hành.
Với các giải pháp quyết liệt của ngành điện và sự vào cuộc mạnh mẽ từ chính quyền các địa phương.
Hy vọng những tuyến đường dây huyết mạch cung cấp điện cho phát triển kinh tế xã hội.
Và phục vụ đời sống dân sinh ở khu vực miền Trung Tây Nguyên nói riêng và cả nước nói chung.
Luôn được nối dài và đảm bảo an toàn trong mùa nắng nóng.
Vào thời điểm này do ảnh hưởng của nắng hạn kéo dài, kênh mương khô nước.
Nên người trồng rau màu ở những vùng ngọt hóa điêu đứng vì thiếu nước tưới cho cây trồng.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau là nơi có diện tích trồng màu khá lớn và chịu ảnh hưởng rất nặng nề.
Trước thực tế đó thì những người trồng màu yêu cầu được hỗ trợ khoan giếng nước.
Để họ được duy trì sản xuất trong thời gian tới.
Gần 1.000 gốc ớt của anh Nguyễn Quang Hương ở ấp
Xã Trần Hợi.
Ngày nay do thiếu nước tưới làm cho héo lá, trái rụng.
Anh Hương cho biết, thông thường nếu đủ nước tưới.
Thì bờ ớt của anh với chiều dài khoảng 800 mét sẽ được thu hoạch liên tục.
Từ 6 đến 7 tháng mới ngưng.
Thế nhưng, chỉ mới hai lần hái trái thì bị thiệt hại do hạn hán.
Và trái ớt bị thiếu nước nên cũng chỉ bán ra với giá 11.000 đồng một ký.
Chà ớt này thì là nó thiếu cái nguồn nước, không đủ cung cấp cho nó.
Đâm ra là gây ra là nó héo rụng lá, rụng hoa.
Giờ cũng mong nhà nước quan tâm hỗ trợ cho khoan giếng nước để phục vụ cho tưới tiêu.
Là người có kinh nghiệm trồng màu hàng chục năm nay.
Nhưng anh Nguyễn Thanh Vũ ở ấp 1, xã Trần Hợi.
Cũng không tránh khỏi tình trạng thiếu nước tưới cho rau màu của mình.
Trên diện tích 4.500 m2 trồng các loại như dưa leo, mướp, bầu và rau củ.
Đều thiếu nước tưới trầm trọng.
Trong số này, ảnh hưởng và thiệt hại nặng nề nhất là diện tích trồng dưa leo. Giờ bây giờ đồ cũng đã xuống rồi, cũng trồng rồi, trồng lúc trồng thì nó lại còn nước. Mà cái thời gian nắng là không có mưa rồi, cái sông thì nó kiệt nước càng ngày càng kiệt kiệt xuống, là giờ hiện tại giờ là mình trồng nó đang thu hoạch lưng chừng. Hiện tại thì đang vào mùa khô rất là gay gắt, thì đa số những con kinh, con mương của bà con trồng màu đều đã khô hạn nên ảnh hưởng rất lớn về cái diện tích trồng màu.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn xã Trần Hợi có diện tích xuống giống rau màu các loại.
Là 280 hectare, diện tích thu hoạch 215 hectare, đạt hơn 73%.
Tỷ lệ này thấp hơn so với cùng kỳ năm trước lên đến hơn 12.
Qua tìm hiểu thực tế, nguyên nhân một phần là do thiếu nước tưới cho rau màu.
Trên vùng ngọt quá của tỉnh Cà Mau.
Từ khi Nam Bộ vào đợt hạn hán gay gắt đến nay, lực lượng vũ trang quân khu 9.
Đã tổ chức nhiều đợt hỗ trợ cho bà con vùng ảnh hưởng hạn hán tại đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có Cà Mau.
Bằng các trang thiết bị chuyên dụng, các cán bộ chiến sĩ đã vận chuyển nước uống.
Nước sinh hoạt cùng vật dụng chứa nước để hỗ trợ bà con vùng khó khăn.
Qua đó thắt chặt tình đoàn kết và gắn bó quân dân.
Tại ba quyện Thới Bình, U Minh và Trần Văn Thời là những vùng thiếu nước nghiêm trọng.
Của tỉnh Cà Mau do ảnh hưởng bởi hạn hán.
Để giúp người dân dơi bớt một phần khó khăn do thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã điều động những trang thiết bị chuyên dụng từ đường bộ đến đường thủy.
Và cả những xe tải nhỏ đều được trưng dụng với mục đích đưa nguồn nước ngọt đến tận nhà.
Để chia sẻ những khó khăn với người dân vùng sâu.
Đón nhận những thùng nước mát lành trong thời điểm khắc nghiệt do bộ đội trao tặng tận nhà.
Nhiều người dân không giấu được cảm xúc.
Thiếu nước là 3 tháng rồi, hồi trong Tết.
Giờ. Sinh hoạt hàng ngày gì nó khó khăn lắm.
Nên chỉ mua nước với ghe để sinh hoạt trong gia đình.
Mừng quá vui, không biết em cảm xúc không biết nói sao mà để mà nỗi lòng mình hết trơn á.
Bà con thì dân ở đây thì cũng phấn khởi rồi mừng quý lắm đó chứ nước mà uống mà.
Dân thì ở đây thì cũng nghèo, thí dụ như đổi được bình nước thì cũng mười mấy ngàn.
Trước đó, Lữ đoàn Vận tải 659.
Cục Hậu Cần, Quân khu tổ chức 3 tàu vận tải xuất phát từ thành phố Cần Thơ.
Vận chuyển gần 1.700 mét khối nước ngọt cùng các dụng cụ trữ nước để cấp miễn phí cho người dân.
Mới đây, cán bộ chiến sĩ của lực lượng vũ trang quân khu 9.
Tiếp tục vận chuyển hơn 5.000 bình nước lọc từ Cần Thơ.
Đến hỗ trợ cho người dân có hoàn cảnh khó khăn tại xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Tình hình còn diễn biến phức tạp, bà con còn nhu cầu.
Khi được lệnh của Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Quân khu.
Cán bộ chiến sĩ của Lữ đoàn Vận tải 659.
Luôn sẵn sàng tư thế đầy đủ về phương tiện, về con người để sẵn sàng ứng cứu bà con.
Toàn tỉnh hiện có hơn 2.600 hộ dân bị thiếu và không chủ động được nguồn nước sinh hoạt.
Trong đó có hơn 1.700 hộ đặc biệt khó tiếp cận nguồn nước do không khai thác được nước ngầm.
Sự hỗ trợ những giọt nước của lực lượng vũ trang quân khu 9 rất kịp thời.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội, ổn định đời sống sinh hoạt của người dân.
Đó là những giọt nước thấm đượm nghĩa tình quân dân trong thời hạn mặn.